Và nằm giữa trung tâm Đồng Tháp 10, khu du lịch làng nổi Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Được đánh giá là một trong top 10 điểm sinh thái hấp dẫn của Việt Nam.
Với diện tích 130 hectare rừng sinh quyển, khu du lịch Tân Lập trở thành nơi trải nghiệm.
Những cung bậc thiên nhiên giữa cánh rừng tràm bạc ngàn.
Vậy nên không ai nghĩ bức tranh thiên nhiên thanh khiết ấy lại có ngày ẩn chứa bí ẩn của một tội ác kinh hoàng.
Cũng như những ngày bình thường khác, sáng sớm ngày 27 tháng 1 năm 2020.
Vợ chồng anh Phan Thanh Hùng và chị Bùi Thị Kim Ngân cùng nhau đi vào khu rừng tràm.
Của khu du lịch sinh thái xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An để lượm củi khô.
Đến đoạn bờ đê, anh chị thấy một đám tro tàn giấu còn mới.
Nhìn kỹ thì thấy một sát người bị cháy đen.
Hoảng sợ, anh Phan Thanh Hùng báo về công an xã.
Ngay lập tức lực lượng công an xã đến ngay hiện trường theo sự hướng dẫn của vợ chồng anh Phan Thanh Hùng và chị Bùi Thị Kim Ngân.
Sau khi nhận được tin báo của người dân bằng điện thoại báo là tại khu vực.
Sinh thái có xác chết không rõ nguyên nhân, lực lượng công an xã tiến hành trực tiếp xuống tại hiện trường.
Phong tỏa hiện trường và cái làm bằng cách dùng những cái dây giăng rồi bảo vệ hiện trường nghiêm ngặt.
Và cái là báo cáo về kia là công an huyện xin ý kiến để đi điều tra làm rõ vụ việc. Tử thi bị cháy biến dạng nằm ở góc vắng khu du lịch sinh thái, không ai nhận diện được nạn nhân là ai, từ đâu đến, nguyên nhân nào dẫn đến cái chết thảm thương. Nạn nhân tự thiêu.
Đoán khám nghiệm đến hiện trường gồm phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự và công an huyện Mộc Hóa bắt tay ngay vào nhiệm vụ.
Hiện trường cho thấy tử thi nằm giữa một tấm thảm tro tàn của lá và nhánh tràm.
Xung quanh thảm tro có những dấu hiệu chứng tỏ ai đó đã vung quét lá.
Nhánh tràm xuống, thanh đóng trước khi đốt.
Tuy nhiên, để xác định giả định đó cần có kết luận bằng khoa học kỹ thuật hình sự.
Bùi Thị Qua và Trần Văn Tám liên lạc qua điện thoại và quen biết nhau.
Kể từ đây, Qua và Tám thường xuyên liên lạc bằng điện thoại di động.
Và rồi trở thành bạn tình, thường hay hẹn hò gặp gỡ.
Gần Tết, Tết năm 2012 thì chị Hoa có nhắn tin với anh Tám.
Là kêu anh Tám là phải chở chị Hoa đi chơi Vũng Tàu hoặc là đi chơi điểm nào đó.
Thì anh Tám vì lo vợ có vợ con nên từ chối cái mà lời rủ của chị Hoa này.
Thì chị Hoa có là hăm dọa với anh Tám này, nếu mà không chở chị Hoa đi chơi.
Thì chị Hoa sẽ báo lại sự việc này cho vợ anh Tám biết.
Thì từ đó thì anh Tám là nó cho có suy nghĩ và tức giận, nảy sinh ý định đầu giết chết chị Hoa.
Bắt đầu từ tới ngày 25 ngày 25 tây tháng 1.
Tức là ngày mùng 4 Tết thì chị Hoa có là nhắn tin với anh Tám là chở chị Hoa về bạn chị Hoa ở Tiền Giang chơi.
Thì lúc này trong đầu của anh Tám hình thành cái nảy sinh ý định là giết chết chị Hoa.
Khi có ý định này, Trình Văn Tám nhớ lại một địa điểm mình từng ghé qua.
Ở khu du lịch sinh thái Tân Lập ở huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Nhận thấy nơi này rừng tràm bạc ngàn, rậm rạp và vắng vẻ.
Y quyết định.
Sẽ điều qua đến khu du lịch sinh thái này.
Lúc 9 giờ ngày 26 tháng 1 năm 2020.
Tám điện thoại liên lạc hẹn qua sẽ gặp nhau để cùng đi chơi.
Để thực hiện hành vi trên thì anh Tám làm vào buổi sáng khoảng là ngày 26.
Thì anh Tám trước khi đi anh Tám ghé mua một cái can xăng và mua 5 lít xăng bỏ trên ba xe.
Và đến là chở chị Hoa đi.
chiều nay hai mươi sáu tháng một năm hai nghìn mười hai
Tám chở qua vào đường phụ dẫn vào bờ đê khu du lịch sinh thái xã Tân Lập.
để đến một bờ đê
nói với chị khoa astonishing đã không thấy bộ biểu bằng chuyện gì
Ngồi xuống nghỉ ngơi và sau đó lựa thời cơ để ra tay hành động.
Khi thấy chị Qua đã chết, Trần Văn Tám lột bộ vòng vàng chị Qua đeo trên tay.
Rồi tiếp tục hành vi thiêu sát người đã chết để phi tan chứng cứ.
Khi mà lửa phát cháy lên khoảng là bốc cao khoảng 2 mét thì Tám là rời khỏi hiện trường.
Tám rời khỏi trường, Tám lúc này là Tám không cái quay đi thẳng qua cái con đường mà mới đi về An Giang.
Mà Tám quay ngược trở về là đường là quốc lộ 62 về thành phố Tân An và đi Tiền Giang.
Và thẳng ra cái qua nhà bạn gái ở của tên Dung của bạn gái của Tám. Ngày 27.